Mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7. Tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2019 dự kiến đạt 6,7.
Con số này vượt trội so với các nền kinh tế còn lại trong khu vực.
Như vậy, khả năng Việt Nam là nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất Đông Nam Á.
Đây là đánh giá từ báo cáo cập nhật mới nhất tình hình kinh tế khu vực Đông Nam Á.
Của Viện Kế toán Công chứng Anh và xứ Wales công bố hồi cuối tháng 9 vừa qua.
Theo báo cáo tăng trưởng kinh tế chung của khu vực Đông Nam Á trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chậm lại 4% so với 4,5% cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Do tác động từ cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Nhu cầu nội địa Trung Quốc giảm và suy thoái trong chu kỳ điện tử toàn cầu.
Do được hỗ trợ bởi tốc độ xuất khẩu bền vững và sản xuất công nghiệp.
Trong các ngành sản xuất và chế biến định hướng xuất khẩu.
Nền kinh tế đã tăng lên 6,7% trong quý 2 năm 2020.
Nhưng vẫn thấp hơn 0,1% so với quý I năm hai nghìn mười chín.
Ngoài ra, triển vọng trung hạn cho dòng vốn FDI vẫn rất khả quan.
Với dòng vốn FDI vững chắc dự kiến sẽ tiếp tục hỗ trợ đầu tư.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 9 năm 2019 tăng 0,32% so với tháng trước.
CPI tháng 9 năm 2019 tăng 2,2% so với tháng 12 năm 2018.
Và tăng 1,98% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo số liệu công bố do Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố.
CPI tháng 9 năm 2019 tăng 0,32% so với tháng trước.
CPI tháng 9 năm 2019 tăng 2,2% so với tháng 12 năm 2018.
Và tăng 1,98% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo phân tích của Tổng cục Thống kê.
CPI 9 tháng năm 2019 tăng so với cùng kỳ năm trước, một phần nguyên nhân.
Là bởi giá điện sinh hoạt điều chỉnh tăng từ tháng 3 năm 2000.
Cùng với nhu cầu tiêu dùng điện do thời tiết nắng nóng trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Và quý 3 năm hai nghìn hai mươi.
làm cho giá điện sinh hoạt tháng chín năm hai nghìn mười chín tăng bảy sáu mươi chín
Năm 2019 tăng 7,69.
và tăng một chín mươi tám so với tháng ba năm hai nghìn mười chín
Làm CPI chung tăng 0,1.
Cũng theo Tổng cục Thống kê.
Lạm phát cơ bản tháng 9 năm 2019 tăng 0,16% so với tháng trước.
và tăng 1,96% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân 9 tháng năm 2019 tăng 1,9.
So với bình quân cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Điều này cho thấy chính sách tiền tệ vẫn đang được điều hành ổn định.
Báo cáo của Tổng cục Thuế về tình hình thực hiện thí điểm hóa đơn điện tử.
có mã xác nhận tổng cục thuế về tình hình thực hiện thí điểm hóa đơn điện tử

Đến cuối tháng 9 năm 2019, đã có hơn 934.000 hóa đơn điện tử được cơ quan thuế xác nhận.
Báo cáo của Tổng cục Thuế cho thấy đến cuối tháng 9 năm 2000.
Đã có hơn 934.000 hóa đơn được cơ quan thuế xác thực.
Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc quản lý hóa đơn.
Cũng như giảm chi phí tuân thủ nghĩa vụ thuế đối với nhà nước.
Cùng với việc thí điểm hóa đơn điện tử có mã xác thực.
Hệ thống khai thuế điện tử cũng được triển khai tại 63 trên 63 cục thuế.
Và 100% tri cục thuế trực thuộc trên cả nước.
Số doanh nghiệp sử dụng dịch vụ khai thuế điện tử đạt gần 100%.
với tổng số hồ sơ đã tiếp nhận là trên 9,3 triệu hồ sơ.
Tổng cục Thuế cũng đã cung cấp dịch vụ hoàn thuế điện tử tại 63 trên 63 cục thuế.
Đến nay đã có 7.134 doanh nghiệp đủ điều kiện áp dụng hoàn thuế điện tử.
Đạt gần 94% tổng số doanh nghiệp thuộc diện được hoàn thuế.
Số hồ sơ đề nghị hoàn là hơn 17.200 hồ sơ.
Số hồ sơ đã được hoàn là 13.250 hồ sơ với số tiền hoàn là 81.038 tỷ đồng.
Ngân hàng Trung ương Australia đã điều chỉnh lãi suất cơ bản giảm 0,25% xuống còn 0,7.
Nhằm hỗ trợ thị trường việc làm, tăng thu nhập cho người lao động và tạo dựng niềm tin của người tiêu dùng.
Ngay từ đầu tháng 10, Ngân hàng Dự trữ Australia lần thứ ba cắt giảm lãi suất cơ bản trong năm nay.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều quan ngại về tình hình kinh tế trong nước không mấy tích cực.
Ngân hàng Trung ương Australia đã điều chỉnh lãi suất cơ bản giảm 0,25% xuống còn 0,7.
Mức thấp kỷ lục trong lịch sử nước này.
Quyết định này là nhằm hỗ trợ thị trường việc làm, tăng thu nhập cho người lao động.
Và tạo dựng niềm tin của người tiêu dùng, qua đó thúc đẩy kinh tế tăng trưởng.
Tính đến năm 2019, Australia đã tăng trưởng 28 năm liên tiếp.
Chuỗi tăng trưởng dài nhất trong lịch sử kinh tế hiện đại.
Tuy nhiên, theo báo cáo mới nhất.
Kinh tế nước này đã ghi nhận mức tăng trưởng hàng năm thấp nhất trong thập kỷ qua.
Trong vòng 12 tháng tính đến tháng 6 năm 2019, kinh tế Australia chỉ tăng trưởng 1,8.
Đợt tăng thuế gần đây nhất ở Nhật là vào tháng 4 năm 2000.
Khi thuế được tăng từ 5% lên 8% với mục đích tăng thu ngân sách.
Để giảm tỷ lệ nợ công đang ở mức cao nhất trong các nền kinh tế phát triển.
Cũng trong những ngày đầu tháng 10 này.
Chính phủ Nhật Bản đã tăng thuế tiêu dùng từ mức 8% lên 10%.
Trong bối cảnh nước này đang phải vật lộn để trang trải chi phí an sinh xã hội.
Ngày càng phình to do số lượng người già tăng.
Đây là lần đầu tiên Nhật Bản tăng thuế tiêu dùng trong 4 năm qua.
Sau hai lần trì hoãn.
Đợt tăng thuế gần đây nhất ở Nhật Bản là vào tháng 4 năm 2000.
Khi thuế tiêu dùng được tăng từ 5% lên 8%.
Với mục đích tăng thu ngân sách để giảm tỷ lệ nợ công.
Đang ở mức cao nhất trong các nền kinh tế phát triển.
Chính phủ Nhật Bản ước tính thu ngân sách sẽ tăng thêm khoảng 5.700 tỷ yên.
Tương đương với 52,8 tỷ đô la Mỹ từ việc tăng thuế tiêu dùng.
Và dự kiến sẽ sử dụng gần 50% số tiền này.
Cho việc cải thiện các chương trình an sinh xã hội.
Tập trung vào giáo dục mẫu giáo từ tháng này.
Thưa quý vị, lợi ích mà Basel II mang lại cho các ngân hàng Việt Nam.
Là tăng cường sức cạnh tranh và minh bạch của hệ thống.
Tăng cường sức đề kháng của ngân hàng trước.
Những bất ổn và biến động của thị trường.
Tuy nhiên, vì nhiều nguyên nhân, các nhà băng nhỏ sẽ khó có thể tăng được vốn.
Trong một sớm một chiều để đáp ứng tiêu chuẩn Basel II.
Hiện đã có 9 ngân hàng được Ngân hàng Nhà nước công nhận đáp ứng chuẩn này.
Là Vietcombank, VIB, OCB, ACB, MB, TPBank, VPBank, Techcombank, MSB.
Trong đó có hai cái tên không nằm trong danh sách 10 ngân hàng thí điểm.
Là OCB và TPBank.
Ngoài 9 ngân hàng này, mới đây Vietcapital Bank thông báo.
Đã trình Ngân hàng Nhà nước cho phép áp dụng.
Sen 2 sớm hơn dự kiến vào cuối quý 3 năm 2000.
Việc tính toán mức độ an toàn vốn theo phương pháp tiêu chuẩn của Basel II.
Đã hoàn tất ở mức độ triển khai dự án.
Hiện ngân hàng này tiếp tục triển khai các mô hình đánh giá an toàn vốn nội bộ ICAAP.
Theo yêu cầu của thông tư 13/2018 ttnh.
Cái quy mô vốn chủ sở hữu chúng tôi dự kiến tới năm.
2025 cỡ khoảng 6 tới 7 tỷ đô la Mỹ.
Và cái quy mô vốn đó thì đảm bảo cho cái phát triển.
Hoạt động kinh doanh của Vietcombank.
Cũng như là duy trì cái tỷ lệ vốn an toàn vốn, hệ số K đấy.
Theo cái chuẩn Basel II.
Chính vì vậy, mặc dù hiện CR của các ngân hàng đều ở trên ngưỡng tối thiểu.
Theo quy định hiện hành là 9%.
Song nếu tính theo thông tư 41.
Sẽ có không ít ngân hàng không bảo đảm yêu cầu vốn tối thiểu.
Tăng vốn được xem là giải pháp hiệu quả nhất hiện nay.
Để các ngân hàng có thể nhanh chóng bảo đảm CR.
Theo chuẩn Basel II.
Bởi việc thu hẹp quy mô tài sản là điều mà các ngân hàng không hề muốn.
Vì nó sẽ ảnh hưởng tới vấn đề doanh thu, lợi nhuận.
Thì chúng tôi sẽ dùng ba cái giải pháp.
Giải pháp thứ nhất là chúng tôi tăng vốn.
Bằng cái cổ tức hàng năm của ngân hàng.
Thứ hai là phát hành mới cho một số đối tác.
Tài chính quốc tế, các tổ chức quốc tế.
Và thứ ba là chúng tôi tiếp tục dùng một số các cái chương trình.
Như kiểu e-shop để củng cố cho cán bộ nhân viên.
Trong cái sở hữu và tham gia vào quản trị doanh nghiệp.
Thực tế chỉ tăng vốn thôi là chưa đủ.
Để giúp các ngân hàng cải thiện hệ số CR.
Nếu như họ không tích cực lành mạnh hóa.
Bảng cân đối tài sản theo hướng an toàn, hiệu quả hơn.
Ngay cả khi đáp ứng yêu cầu về tỷ lệ an toàn vốn.
Bao gồm việc bảo đảm vốn cho rủi ro tín dụng.
Rủi ro hoạt động và rủi ro thị trường.
Thì các ngân hàng mới chỉ đáp ứng được.
Trụ cột thứ nhất của Basel II.
Tức là vẫn còn hai trụ cột nữa đòi hỏi các ngân hàng phải tuân thủ.
Bao gồm trụ cột 2 là nâng cao năng lực điều hành.
Quản trị rủi ro, kiểm soát nội bộ.
Và trụ cột ba là tăng cường công khai.
Minh bạch thông tin về tình hình hoạt động của ngân hàng.
Tuân thủ kỷ luật thị trường.
Chúng tôi tính đâu đó nó khoảng độ tầm 7 đến 7,5% mà quốc tế yêu cầu theo Basel 2 là phải 8%. Vì thế cái việc tăng vốn chủ sở hữu rồi vốn điều lệ cho các tổ chức tín dụng, đặc biệt là các tổ chức tín dụng có yếu tố nhà nước đang rất là cấp bách. Ngân hàng Nhà nước đã có những động thái.
Khuyến khích các ngân hàng nhanh chóng tiến tới áp dụng Basel II.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đang giới hạn room tăng trưởng tín dụng.
Nhằm tránh việc tài sản có rủi ro tăng mạnh.
Cơ quan điều hành cũng khẳng định.
Các ngân hàng được phê duyệt áp dụng Basel II.
Sẽ được hưởng các chính sách ưu đãi.
Về tăng trưởng tín dụng và mở rộng mạng lưới.
Với việc lợi nhuận phụ thuộc vào tín dụng của ngành ngân hàng.
Đây là động lực để các ngân hàng đẩy mạnh tiến trình áp dụng.
Các tỷ lệ an toàn vốn tối thiểu.
theo thông tư bốn mươi một năm hai nghìn mười chín
Ngân hàng Nhà nước cũng đang kiến nghị chính phủ.
Nâng cao năng lực tài chính cho các ngân hàng thương mại nhà nước.
Đáp ứng được yêu cầu vốn tối thiểu.
Ngân hàng Nhà nước kiến nghị Chính phủ chấp thuận.
Về chủ trương kế hoạch vốn.
Và phương án tăng vốn cho các ngân hàng thương mại nhà nước.
Của từng năm tài chính.
Và cơ chế tăng vốn để bù đắp mức thiếu hụt vốn.
Dự kiến theo từng năm tài chính của các ngân hàng.
Theo các thứ tự ưu tiên.
Thưa quý vị, đầu tư công đóng góp lớn.
Vào tăng trưởng phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhất là các công trình hạ tầng quan trọng.
Đầu tư công chiếm tới 10,7% tổng giá trị GDP.
Khoảng 32% tổng mức đầu tư toàn xã hội.
Tuy nhiên, tình trạng chậm giải ngân đầu tư công.
Gần một chục năm qua.
Đã tạo ra nút thắt cổ chai.
Đối với nền kinh tế.
Tình trạng chậm giải ngân này không phải năm nay.
Mà nhiều năm qua.
Nhưng đặc biệt năm nay giải ngân thấp.
Mặc dù số liệu chính thức chưa chính thức được công bố.
Song diễn biến nền kinh tế từ đầu năm cho đến nay.
Cho thấy tình hình kinh tế xã hội.
Cơ bản tích cực, kinh tế vĩ mô ổn định.
Sản xuất kinh doanh và các mặt hàng xã hội.
Đều có bước tiến bộ, tăng trưởng khá.
Hướng tới hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ.
Mục tiêu của kế hoạch năm 2019 đã đề ra.
Tuy nhiên, vấn đề phân bổ.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Vẫn là một điểm mờ trong bức tranh sáng.
Của tổng thể nền kinh tế.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy.
Phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công.
Năm 2019 cuối tháng 9 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ quan là chính.
Nhất là khâu điều hành dự án, trách nhiệm.
Của cơ quan chủ đầu tư.
Việc chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Gây ra rất nhiều hệ lụy.
Có thể bốn cái hậu quả lớn.
Mà chúng ta có thể thấy được.
Thứ nhất, nó ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế.
Chúng ta còn một khối lượng rất lớn.
Vốn ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Qua cái kết quả giải ngân.
Và chúng ta sẽ nghe báo cáo sau đây.
Cái hậu quả thứ hai đó.
Là vốn đầu tư công.
Thường là một trong nguồn lực.
Của cả các dự án lớn.
Những hạ tầng quan trọng.
Cho nên khi bị chậm.
Cũng sẽ kéo lùi các dòng vốn đối ứng khác.
Của tư nhân.
Của nước ngoài.
Và cái hậu quả thứ ba.
Nó gây lãng phí lớn.
Khi tiền nằm ở đó.
Mà chính phủ.
Phải trả thêm chi phí vốn.
Và hậu quả thứ tư.
Là doanh nghiệp chủ đầu tư.
Phải gánh chịu chi phí bị đội lên.
Việc làm giảm đi, nợ nần.
Tăng thêm và uy tín làm ăn giảm sút.
Số liệu thống kê.
Từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Tổng số vốn đầu tư nguồn ngân sách.
Nhà nước năm 2019 được Quốc hội.
Quyết định là 429.300 tỷ đồng.
trước ngày ba mươi một tháng mười hai
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trình Thủ tướng Chính phủ.
Giao kế hoạch chi tiết đạt trên

bằng 85,5% dự toán.
Số vốn còn lại chưa giao kế hoạch.
Khoảng 33.683,878 tỷ đồng.
Chủ yếu là do chưa có danh mục dự án.
Dự án chưa đủ thủ tục.
Một số bộ ngành địa phương.
Xin giảm kế hoạch và trả lại vốn.
Chờ điều chỉnh chủ trương của cấp có thẩm quyền.
Lúng túng trong công tác điều hành.
Trong khi đó, theo báo cáo của Bộ Tài chính.
Giải ngân vốn đầu tư công trong 9 tháng đầu.
Ước đạt 192.136,038 tỷ đồng.
So với kế hoạch Quốc hội giao.
và bằng bốn mươi chín mười bốn
So với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Thấp hơn cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Số liệu thống kê cũng cho thấy.
Có 7 bộ ngành và 14 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân đạt trên 70%.
Trong đó 4 bộ ngành và 4 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân đạt trên 80.
Nguyên nhân giải ngân chậm.
Không nằm trong các quy định.
Về thủ tục thanh toán.
Cũng như quy trình kiểm soát tại kho bạc.
Nguyên nhân chính là cái công tác giải phóng mặt bằng.
Và cái thứ hai là cũng có những cái vướng mắc.
Trong cái thực hiện cái luật đầu tư công.
Và cái luật xây dựng.
Cũng biết là.
Quốc hội cũng đang có cái kế hoạch.
Để sửa luật đầu tư công và luật xây dựng.
Xác định vai trò của người đứng đầu rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo các cấp.
Ngành chịu trách nhiệm trước chính phủ.
Trong việc thực hiện nỗ lực để giải ngân.
Tối đa số vốn được giao.
Đối với những dự án trọng điểm cấp bách.
Như dự án sân bay Long Thành, đường cao tốc Bắc Nam.
Chính quyền các địa phương cần quyết liệt hơn nữa.
Tăng cường sự phối hợp giữa các bộ ngành.
Địa phương tránh tình trạng đổ lỗi.
Giữa các cơ quan đơn vị.
Thủ tướng cũng giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ ngành địa phương.
Trong đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tiếp tục tháo gỡ vướng mắc.
Có văn bản hướng dẫn thực hiện các luật mới.
Để các bộ ngành khác thực hiện được thuận lợi hơn.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 10 tháng 10.
Năm 2019 để điều chỉnh.
Kế hoạch vốn đầu tư công năm 2000.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Của truyền hình nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm.
Đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi.
Về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn.